Đắk Lắk đang bước vào đỉnh điểm của mùa khô. Thời điểm này, nhiều hồ đập, ao sông suối trên địa bàn tỉnh đã cạn kiệt nước, hàng nghìn hecta cây trồng bị cháy, mất trắng.
Diện tích còn lại cũng đang khát nước, buộc người dân phải xoay chuyển đủ mọi cách để cứu lấy cây trồng và hoa màu.
Tại xã Ia Sin, huyện Krông Búc có hai công trình hồ thủy lợi là Ia Kia và Ia Ka với khả năng cung ứng nước tưới cho khoảng 400 ha cây trồng.
Nhưng đến nay đã cạn trơ đáy. Người dân nơi đây đang phải đầu tư chi phí hàng chục triệu đồng để thuê người đào tạo, khoan giếng ngay dưới lòng hồ, tìm mạch nước cứu cây trồng.
Nhiều người dân không có khả năng chi phí đào giếng thì phải chấp nhận nhìn vườn cây chết khô.
Hiện tỉnh Đắk Lắk đã có 7 huyện thị xã bị ảnh hưởng bởi khô hạn, với hàng nghìn hecta cây trồng thiếu nước tưới và nhiều khu dân cư thiếu nước sinh hoạt.
Trước diễn biến bất thường của thời tiết, lãnh đạo huyện Ea Kar đã có những chủ trương về việc thực hiện tái cơ cấu kinh tế theo hướng phát triển bền vững và nâng cao giá trị gia tăng của ngành nông nghiệp.
Trong đó chú trọng vào việc thay đổi dần các diện tích cây trồng không phù hợp, thiếu nguồn nước tưới sang trồng các loại cây trồng ít nước hơn.